Phụ nữ, trẻ em và người già thường là những người cả tin, dễ cảm động và ít có khả năng phản kháng.
Chính vì vậy mà họ cũng thường là mục tiêu mà các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản hay nhắm tới.
Mới đây, tại địa bàn huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã xuất hiện tình trạng một số đối tượng lợi dụng vào sự nhẹ dạ cả tin của những người già.
Người lớn tuổi đi trên đường một mình đã dở chiêu trò lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể xin mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Theo lời trình báo của bà Lê Thị A, 73 tuổi, chú ấp Rạch Lùm A, xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vào ngày 14 tháng 4, khi bà đang đứng chờ xe buýt thì có một đối tượng chạy xe mô tô tiếp cận và đề nghị chở bà về nhà với giá rẻ.
Trên đường đi lại có một đối tượng khác tiếp cận, gợi ý bà A đổi tiền đổi vàng thấp hơn thực tế để kiếm lời.
Sau đó chiếm đoạt hai nhẫn vàng loại 18K và 28K mà bà đang đeo trên người.
Ông kêu mình đếm tiền giùm ổng thì đếm tiền giùm sao mà ông đưa vàng ông đổi kỳ vậy?
Tính kêu ngồi xuống đặng đếm tiền. Thì ngồi xuống đây thì ông nói đâu đâu đâu chị lột vàng đây, tôi coi coi lột vàng coi coi. Rồi cái tôi lột à, lột đưa hết trơn.
Nhận được tin báo, công an huyện Trần Văn Thời đã vào cuộc điều tra.
Chỉ sau 2 ngày, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng như bị hại trình báo.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Đinh Văn Thanh, sinh năm 1958, tạm trú trên địa bàn quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Thanh đã cùng Lâm Quốc Trung sinh năm 1968 thực hiện vụ lừa đảo trên.
Công an huyện Trần Văn Thời nhanh chóng phối hợp cùng công an thành phố Cần Thơ bắt giữ Trung, đồng thời thu giữ một số tang vật có liên quan.
Bọn chúng nhắm đến là những người phụ nữ lớn tuổi có đeo vàng trên mình.
Sau đó chúng tiếp cận giả vờ để quan sát.
Xác định là vàng thật thì chúng tiến hành để tiếp cận và dẫn dụ người có tài sản để chiếm đoạt.
Theo hồ sơ, Đinh Văn Thanh có 3 tiền án về tội lừa đảo, cướp tài sản và Lâm Quốc Trung có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thanh và Trung đều có liên quan đến các vụ việc khác tại một số tỉnh miền Tây.
Dân lớn tuổi khi có đeo vàng trong người đi ra những nơi công cộng, khi tiếp xúc với những người lạ mà kèm theo những đối tượng khác.
Có dẫn dắt mồi chài về việc đổi tiền.
Đổi vàng thì cần cảnh giác.
Khi gặp trường hợp tương tự, cần kịp thời nhanh chóng tìm cách báo cho cơ quan chức năng để ngăn chặn xử lý các đối tượng theo quy định.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời khuyến cáo những ai đã bị hai đối tượng trên lừa đảo với thủ đoạn tương tự.
Hãy đến trình báo công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau để được hướng dẫn.